Liên quan đến vụ xe đầu kéo tông hàng loạt xe gắn máy dừng đèn đỏ khiến nhiều người thương vong tại Bến Lức, Long An.
Vào chiều ngày hôm nay 3 tháng 1, Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Long An đã ra quyết định khởi tố vụ án vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Tạm giữ hình sự đối với Phạm Thành Hiếu, 32 tuổi, trú tại xã Thạnh Đức, huyện Bến Lức, tài xế điều khiển xe đầu kéo.
Vào tối ngày 2 tháng 1, Phạm Thành Hiếu đã ra trình diện công an huyện Bến Lức.
Đến khuya cùng ngày, lực lượng chức năng đã đưa Phạm Thành Hiếu đến bệnh viện để xét nghiệm các chỉ số.
Tại đây Hiếu được thực hiện xét nghiệm hai lần, mỗi lần cách nhau khoảng 3 giờ.
Kết quả cả hai lần đều dương tính với heroin, âm tính với các loại ma túy tổng hợp khác.
Về nồng độ cồn, lần xét nghiệm đầu tiên Hiếu có nồng độ cao, lần xét nghiệm thứ hai có giảm.
Trước đó vào khoảng 15 h ngày 2 tháng 1, Phạm Thành Hiếu điều khiển xe đầu kéo khi đến ngã tư Nhật Chánh, huyện Bến Lức, tỉnh Long An.
Đã đâm vào nhiều phương tiện đang chờ đèn đỏ và kéo lê gần 200 mét.
Vụ tai nạn khiến 3 người tử vong tại chỗ, một người tử vong trên đường đưa đi cấp cứu, 18 người khác bị thương được cấp cứu tại các bệnh viện, làm hư hỏng 21 xe máy.
Sau khi vụ tai nạn xảy ra, tài xế đã rời khỏi hiện trường. Đến tối cùng ngày, tài xế ra trình diện tại công an huyện Bến Lức.
Vào sáng ngày hôm nay, Phó Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia Khuất Việt Hùng đã đến thăm các nạn nhân vụ container tông hàng loạt xe.
Máy tại Long An đang được điều trị tại bệnh viện Chợ.

Bệnh viện đã huy động toàn lực để cấp cứu điều trị cho các nạn nhân.
chỉ có một trường hợp là chấn thương cột sống cổ tổn thương tủy cổ là nặng nhất và tiên lựa xấu